Qua 5 năm triển khai thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, diện mạo nông thôn tại huyện Đắc Rây, tỉnh Kon Tum đã có sự thay đổi rõ nét.
Tuy nhiên là huyện biên giới với 11 trên 12 xã thuộc diện đặc biệt khó khăn, đồng bào dân tộc thiểu số chiếm đến 90% dân số, sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp, xuất phát điểm thấp nên chương trình xây dựng nông thôn mới ở đây còn gặp vô vàn khó khăn.
Xã Đắc Môn là một trong những xã nghèo nhất của huyện Đắk Rây. Sau 5 năm triển khai thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, đến nay địa phương này mới đạt 9 trên 19 tiêu chí do các tiêu chí về nhà ở, thu nhập bình quân của người dân, phát triển sản xuất đang gặp khó khăn.
Hiện tại xã vẫn còn 142 nhà tạm, trong đó có hộ nghèo và hộ không nghèo. Thứ hai là liên quan đến tiêu chí số 10 về thu nhập thì trên địa bàn xã là 85% chủ yếu là sản xuất nông nghiệp.
Nên là cái tiêu chí yêu cầu là đến 31 tháng 12 năm 2017 phải đạt là 31 triệu. Nhưng mà hiện tại thì theo tổng rà soát của xã, họ tính toán lại chỉ có 21 triệu 500. Đó là những khó khăn về thu nhập.
Cũng như xã Đắc Môn, xã Đắc Pét là một trong những xã được chọn làm điểm của chương trình xây dựng nông thôn mới. Tuy nhiên, những khó khăn gặp phải đang kéo chương trình xây dựng nông thôn mới chững lại. Đến nay, xã mới chỉ đạt được 11 trên 19 tiêu chí.
Nhưng hiện tại khó khăn nhất là cũng là tiêu chí số 10 là tiêu chí về hộ nghèo và số 11 là thu nhập. Thì hiện nay thì bà con chúng ta thu nhập chủ yếu là dựa vào cái sản xuất nông sản là chính. Đa số là bà con chưa có cái hướng là chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Thì ngay từ đầu năm, Ủy ban huyện đã tập trung chỉ đạo các.
Rà soát lại quy hoạch xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện, tập trung chỉ đạo là đẩy nhanh tiến độ thực hiện các tiêu chí chưa đạt được.
Thứ hai là ưu tiên bố trí nguồn vốn để đầu tư phát triển sản xuất và cơ sở hạ tầng nông thôn.
Thứ ba là tăng cường hoạt động của ban chỉ đạo các cấp để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện.
Để công cuộc xây dựng nông thôn mới thực sự đem lại hiệu quả.
Nhất là với các xã vùng sâu vùng xa của huyện biên giới nghèo Đắc Lây.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương cần có giải pháp khuyến khích người dân phát triển kinh tế gia đình.
Nâng cao thu nhập, giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Bên cạnh đó cần đầu tư xây dựng đường giao thông nông thôn, giao thông thuận lợi mới tạo điều kiện cho kinh tế phát triển.